Sau 3 ngày xét xử, hôm nay, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội giữ quyền công tố tại tòa.
Đã công bố bản luận tội đề nghị mức án với cựu chủ tịch Tổng công ty Máy động lực và Máy nông nghiệp Việt Nam VIM.
Trần Ngọc Hà và 16 bị cáo trong vụ án sai phạm xảy ra tại công ty này.
Theo đó, Viện Kiểm sát đề nghị tòa tuyên phạt bị cáo Trần Ngọc Hà 15, 16 năm tù.
Lâm Chí Quang, cựu tổng giám đốc Vim bị đề nghị từ 10 đến 11 năm tù.
Vũ Tử Công, cựu kế toán trưởng Vim bị đề nghị từ 8 đến 9 năm tù.
Đào Quốc Việt, cựu giám đốc Vechanco bị đề nghị từ 13 đến 14 năm tù.
Cùng về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Cùng tội danh trên, các bị cáo còn lại bị đề nghị từ 24 tháng tù nhưng cho hưởng án treo đến 18 năm tù.
Riêng bị cáo Nguyễn Văn Khôi, 66 tuổi, cựu trưởng ban kiểm soát thành viên Hội đồng thành viên Vim.
Bị đề nghị từ 20 đến 30 tháng tù nhưng cho hưởng án treo về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Về trách nhiệm dân sự, tòa yêu cầu các bị cáo phải liên đới bồi thường số tiền thiệt hại trong vụ án.
được xác định là hơn ba trăm tám mươi tỷ đồng